Bản thân từng có một tiền án về tội cướp giật tài sản, mới ra tù vào năm 2014, không có nghề nghiệp ổn định nên đi cướp giật để lấy tiền tiêu xài.
Hiện công an huyện Thủy Nguyên đã thu giữ được chiếc xe máy Airblade mang biển số 15R15510 là phương tiện để gây án cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Đồng thời tiếp tục điều tra hoàn chỉnh hồ sơ đưa đối tượng ra xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Đội Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an thành phố Hà Tĩnh vừa ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Lê Doãn Toàn, sinh năm 1989, ở xóm Liên Tiến, xã Mai Phụ, huyện Lộc Hà về hành vi cướp giật tài sản, thu giữ một số tang vật liên quan đến vụ án.
Trước đó, chị Trương Thị Hồng, sinh năm 1989, ở xã Thạch Hạ, thành phố Hà Tĩnh, khi đang đi xe máy trên đường Ngô Quyền thuộc địa bàn xã Thạch Trung, thành phố Hà Tĩnh, bị một đối tượng đi xe máy ép sát cướp lấy một túi xách.
Trong đó có hai chiếc điện thoại di động, 1 triệu đồng tiền mặt và một số giấy tờ tùy thân.
Nhận được tin báo, công an thành phố Hà Tĩnh đã triển khai lực lượng truy tìm đối tượng gây án.
Sau một thời gian điều tra, lực lượng công an đã bắt được đối tượng Lê Doãn Toàn, tiến hành khám xét, cơ quan điều tra thu giữ hai điện thoại di động, một túi xách, một xe máy mang biển kiểm soát 38P1 30885, phương tiện Toàn dùng để gây án.
Hiện công an thành phố Hà Tĩnh đang tiến hành điều tra làm rõ.
Còn tại tỉnh Tây Ninh, Công an huyện Tân Châu vừa khởi tố vụ án khởi tố bị can đối với La Viết Trường, sinh năm 1991, trú tại Xuân Lộc, Hậu Lộc, Thanh Hóa, tạm trú tại xã Long Tân, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước về hành vi trộm cắp tài sản.
Do không có tiền tiêu xài nên Trường có ý định tìm tài sản để trộm cắp. Trường đã đón xe khách từ thị xã Đồng Xoài, Bình Phước đến Tây Ninh.
Khi đi đến tiệm cầm đồ Tấn Tài thuộc khu phố 1 thị trấn Tân Châu, Trường phát hiện một xe máy dựng trước tiệm.
Chờ chủ tiệm là anh Phạm Trung Hiếu sinh năm 1997 không để ý, rồi liền lẻn đến lấy trộm chiếc xe máy.
Tuy nhiên khi anh Hiếu phát hiện ra liền chi hô mọi người, đối tượng bị bắt khi đang trên đường đi tẩu thoát.
Thời gian gần đây trên địa bàn huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh xảy ra nhiều vụ trộm cắp xe máy trong các đám tang.
Tài sản bị mất là phương tiện của những người đến viếng gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Trước tình trạng trên, Công an huyện Thuận Thành đã lập chuyên án triệt xóa ổ nhóm trộm cắp trên, đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Sau một thời gian ngắn tập trung lực lượng và các biện pháp nghiệp vụ, thu thập tài liệu, Công an huyện Thuận Thành đã ra lệnh bắt khẩn cấp hai đối tượng là Nguyễn Văn Sáng, 32 tuổi và Ngô Huy Trường, 31 tuổi.
Cùng chú tại xã Mão Điền, huyện Thuận Thành để đấu tranh làm rõ hành vi trộm cắp tài sản của các đối tượng.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng buộc phải thừa nhận là thủ phạm gây ra ít nhất 5 vụ trộm cắp trong các đám tang trên địa bàn huyện Thuận Thành. Như bọn em đi vào những cái đám tang là hai anh em.

Hiện cơ quan điều tra đã thu hai xe mà đối tượng trộm cắp và đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Qua chuyên án này thì chúng tôi muốn cảnh báo đối với người dân trong quá trình mà sinh hoạt, đặc biệt những gia đình mà có công việc như chúng tôi vừa nêu.
Thì cần cảnh giác, đặc biệt trong những cái thời điểm mà khi tổ chức lễ truy điệu và khi đưa đồng người chết về khi trở về gia đình.
Gần đây, nhiều nơi đã xảy ra các vụ mất trộm tài sản trong các đám.
Tang và đám cưới, thậm chí mất cả hòm đựng tiền mừng.
Cùng với vụ việc này, thiết nghĩ người dân cần phải hết sức đề phòng, nêu cao tinh thần cảnh giác hơn nữa trong việc bảo vệ tài sản của chính mình.
Tiếp theo là thông tin về bắt các đối tượng đánh bạc tại Đồng Tháp và Bình Định.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, kinh tế và ma túy, công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Vừa tiến hành kiểm tra và bắt quả tang 23 đối tượng ở nhiều địa phương khác nhau đang tổ chức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại tổ 64 khóm 5 phường 11 thành phố Cao Lãnh. Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ hai con gà trống, trên 36 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tang vật khác có liên quan.
Còn tại Bình Định, ngày hôm qua mùng 7 tháng 6, Công an phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn bắt quả tang một vụ đánh bạc bằng hình thức xì lát tại số nhà 22 Hoa Lư, phường Đống Đa.
Tại hiện trường, công an phường tạm giữ 9 đối tượng nữ tham gia đánh bạc gồm Nguyễn Thị Ái Vi, Võ Thị Hiền Vi, Trương Thị Nghiêm, Võ Thị Thanh Vân, Trần Thị Mỹ Lệ, Lê Thị Thanh, Nguyễn Thị Hạ, Trương Thị Triều, Tô Thị Châu đều ở các phường nội thành Quy Nhơn.
Tang vật thu giữ trên chiếu bạc gần 5 triệu đồng và 10 bộ bài tây. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại khu vực phố chợ Mễ, xã Mễ Sở, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên, ngày hôm qua, các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với công an xã Mễ Sở đã bắt quả tang Trần Văn Lập, sinh năm 1972, trú tại xã Thắng Lợi, huyện Văn Giang về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tiến hành khám xét nơi ở của Lập tại thôn Dương Hạ, xã Thắng Lợi, huyện Văn Giang, các trinh sát thu giữ 24 gói ni lông, bên trong có chứa các chất kết tinh thể màu trắng, chất bột màu nâu, Lập khai là ma túy đá và ma túy tổng hợp, 5 viên nén nghi là ma túy tổng hợp và 4 túi cỏ nghi là cần sa.
Ngoài ra, tổ công tác còn thu giữ 36 triệu đồng tiền mặt, nhiều loại hung khí và dụng cụ để đóng gói và sử dụng ma túy. Được biết, Lập từng có hai tiền án và đã nghiện ma túy được 34 năm. Hiện vụ án đang được tiếp tục đấu tranh làm rõ.
Công an thành phố Nam Định vừa triệt phá thành công bắt giữ các đối tượng trong đường dây buôn bán trái phép chất ma túy. Điều đáng nói là các đối tượng này đều là thành viên trong một gia đình, gồm mẹ, con trai và người chú ruột đều lần lượt vào tù vì ma túy.
Sau một thời gian dài xác minh, các trinh sát đội cảnh sát điều tra về ma túy công an thành phố Nam Định đã xác định được một ổ nhóm bán lẻ ma túy tồn tại phức tạp. Tụ điểm này nằm tại ngôi nhà của gia đình Vũ Văn Trường, tức Trường Sửu, sinh năm 1958, tại khu 37/133 Trường Chinh, phường Bà Triệu, thành phố Nam Định. Đây là một bong ke đã có hoạt động mua bán ma túy từ lâu. Tuy nhiên, ổ nhóm này hoạt động rất kín kẽ nên cơ quan điều tra chưa thể bóc gỡ được. Các đối tượng.
Trong cái ổ nhóm này là một gia đình khép kín nên là phương thức thủ đoạn rất là tinh vi, xảo quyệt. Ngoài ra chúng còn gắn camera theo dõi từ ngoài cổng vào, mà bên ngoài thì có đối tượng cảnh giới, nên là nhà thì đóng kín cửa suốt ngày, nhà thì cửa sắt có lỗ bán qua khe, nên là trong quá trình đấu tranh rất là khó khăn.
Ngôi nhà của trường được thiết kế hết sức kiên cố.
Trong nhà trang bị hệ thống camera hiện đại theo dõi sự có mặt của lực lượng công an, cùng với việc luôn có người bên ngoài làm nhiệm vụ cảnh tỉnh đã gây không ít khó khăn cho trinh sát trong quá trình tiếp cận. Việc đột nhập vào nhà để bắt quả tang gần như không thể thực hiện được.